Tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra hội nghị biểu dương đại biểu các dân tộc thiểu số thành phố năm 2000.
Với sự tham dự của 150 đại biểu đại diện cho 28 dân tộc thiểu số trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Để cải thiện và nâng cao đời sống đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Giai đoạn 2019 hai nghìn hai mươi bốn, thành phố Đà Nẵng sẽ tập trung phát triển kinh tế vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo hướng bền vững và hướng tới cộng đồng.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông nghiệp nông thôn theo hướng năng suất chất lượng cao.
Dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã trao bằng khen cho 8 tập thể và 28 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước, phát huy khối đại đoàn kết dân tộc.
giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín